Với mong muốn đổi mới nhằm thu hút khán giả đến với sân khấu cũng như mang văn hóa Việt Nam ra nước ngoài.
Thời gian gần đây, nhiều nhà hát đang có xu hướng tăng cường hợp tác với các diễn viên.
Nghệ sĩ người nước ngoài để tạo ra những tác phẩm chất lượng.
Các nghệ sĩ đang nỗ lực giúp cho nghệ thuật sân khấu tìm lại được vị thế vốn có.
Trong bối cảnh nghệ thuật giải trí bùng nổ như hiện nay.
Nhà hát Tuổi Trẻ là đơn vị tiên phong trong việc hợp tác với các đơn vị nghệ thuật nước ngoài sáng tác.
Dàn dựng tác phẩm.
Gần đây nhất, nhà hát đã chính thức mời đạo diễn Tsuyoshi Sugiyama người Nhật.
Trở thành cố vấn nghệ thuật, đạo diễn sân khấu.
Cái con đường đi của nhà hát Tuổi Trẻ trong tương lai.
Nó có thể được thêm những cái màu sắc vừa kết hợp văn hóa nội địa.
Cũng như là cách nhìn nhận của châu Á nói chung.
Và có thể cái sân khấu này có thể bước được sang sân khấu châu Âu.
Đấy là những cách thức mà chúng tôi tìm cái sự giao thoa về các hợp tác văn hóa.
Để làm sao đưa được cái sản phẩm của Việt Nam đi xa hơn.
Nhà hát nhạc vũ kịch Việt Nam hiện đang công diễn vở nhạc kịch.
Những người khốn khổ.
Với tác phẩm này, nhà hát đang hợp tác với gần 30 nghệ sĩ nước ngoài.
Tôi rất là thấy thú vị khi mà có thể mời họ cùng tham gia cái dự án này.
Để có những cái màu sắc khác cũng như là có cái sự đầy đặn trong các cái tác phẩm nhạc kịch.
Nhà hát nhạc vũ kịch Việt Nam là những vở là vở quốc tế, vở kinh điển.
thì rất là mong muốn có những người chuyên gia từ nước ngoài về
Người chuyên gia từ nước ngoài về.

Người ta thổi cái hồn của cái văn hóa đó.
Người ta có thể chỉnh lý bổ sung những cái technique mà mình có thể học hỏi.
Ngoài hai nhà hát trên, cũng có nhiều đơn vị khác đi theo xu hướng hợp tác này.
Trong đó có cả những đơn vị nghệ thuật truyền thống như Nhà hát Múa rối Trung ương.
Nhà hát Múa rối Thăng Long hay như Nhà hát Tuồng Việt Nam.
Tôi đã hợp tác với một số đơn vị ở Việt Nam.
Tôi rất hứng thú với các dự án hợp tác với các nhà hát của các bạn.
Hợp tác thế này vừa để cho các bạn hiểu rõ hơn.
Những gì mà chúng tôi có.
Bên cạnh đó, tôi cũng học hỏi được nhiều thứ về đặc trưng văn hóa.
Nghệ thuật từ các nghệ sĩ Việt Nam.
Mở rộng hợp tác quốc tế trong lĩnh vực sân khấu hiện nay là đòi hỏi khách quan.
Chính quá trình tiếp xúc, trao đổi các giá trị thẩm mỹ nghệ thuật.
Sẽ làm phong phú nhận thức, thúc đẩy mạnh mẽ con đường sáng tạo.
Mở ra những triển vọng mới cho sự phát triển nghệ thuật.